Cụ thể, vào tối ngày 10 tháng 3, trên tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn, đoạn qua thôn Sơn Quả, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, đã xảy ra một vụ va chạm giữa xe khách giường nằm và xe tải.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 19 h 40 tại km 58 đường cao tốc Cam Lộ đến La Sơn.
Vào thời điểm trên, anh Lê Hoàng Quân, sinh năm 1973, trú tại xã Đắk Lao, huyện Đắk Mil, tỉnh Đắk Nông, điều khiển xe khách 51B 26149 chạy theo hướng Quảng Trị vào Đà Nẵng.
Khi đến đoạn đường trên đã quẹt với ô tô tải 75C 01691 do anh Phan Đình Thành, sinh năm 1986, trú tại phường An Hòa, thành phố Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đang dừng bên đường.
Hậu quả của vụ tai nạn trên đã khiến hai người thiệt mạng tại chỗ, ba người bị thương và 6 người phải đến cơ sở y tế để thăm khám.
Tại hiện trường, xe khách dường nằm biến dạng phần thân bên trái, hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã khẩn trương đến hiện trường vụ tai nạn.
Được biết, khu vực xảy ra tai nạn này trên cao tốc Cam Lộ đến La Sơn là khu vực không có hệ thống đèn chiếu sáng ban đêm và là đoạn đường được phép vượt xe.
Lực lượng chức năng ban đầu xác định xe tải biển kiểm soát 75C 01691 do anh Phan Đình Thành cầm lái di chuyển hướng Bắc Nam.
Khi đến km 58 cao tốc Cam Lộ đến La Sơn thì xe bị nổ lốp, thế nên dừng xe tại vị trí có hai làn đường và không có làn đậu xe khẩn cấp.
Sau đó, xe khách biển kiểm soát 51B 26149 do anh Lê Hoàng Quân cầm lái di chuyển cùng chiều, do không quan sát thấy xe tải dừng thế nên đã xảy ra va chạm gây tai nạn.
Theo anh Quân kể lại, do
Tối, xe tải dừng nhưng không bật đèn báo khẩn cấp nên khi đến gần anh mới phát hiện ra.
Lúc đó, anh buộc phải đánh lái gấp sang làn đường bên trái để tránh đâm trực diện vào xe tải.
Tuy nhiên, do khoảng cách quá gần khiến đuôi xe va vào xe tải.
Thời điểm đó, anh không dám phanh vì nếu phanh rất có thể xe sẽ bị lật.
Sau đó, anh phải thả cho xe lướt đi theo quán tính.
Khi xe ổn định thì mới đánh lái sát vào bên đường bên phải rồi mới dừng lại.
Tiếc là trên xe anh cầm lái không có camera hành trình để ghi lại hình ảnh.
Thời điểm xảy ra tai nạn.
Qua ghi nhận, tài xế xe khách biển kiểm soát 51B26149 cho biết trên xe có khoảng hơn 40 hành khách.
Thời điểm xảy ra tai nạn trên cao tốc Cam Lộ đến La Sơn, trời tối và không có đèn đường.
Khi xe đang di chuyển thì bất ngờ phát hiện xe tải dừng trên cao tốc, thế nhưng lại không có đèn báo khẩn cấp.
Đến 1 giờ sáng ngày 11 tháng 3, cao tốc Cam Lộ đến La Sơn vẫn chưa thể thông tuyến sau tai nạn.
Tại hiện trường, vẫn còn rất đông hành khách của xe khách biển kiểm soát 51B.
Đang chờ xe trung chuyển để đưa về xã Phong Mỹ, huyện Phong Điền ăn uống.
Nghỉ ngơi trong khi chờ lực lượng chức năng bố trí phương tiện để tiếp tục hành trình.
Đa phần, họ đều không giấu nổi sự mệt mỏi, trên mặt còn phảng phất sự sợ hãi sau tai nạn thảm khốc.
Được biết, sau vụ tai nạn, 9 hành khách bị thương được lực lượng chức năng hỗ trợ.
Chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 để cấp cứu.
Trong khi đó, những hành khách còn lại được Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với chủ xe.
Điều xe khác đến để tiếp tục hành trình.
Là một trong số những người may mắn thoát nạn, anh Kha Văn Pản.
Sinh năm 1980, trú tại tỉnh Nghệ An còn chưa hết sợ hãi cho biết.
Sáng ngày 10 tháng 3, anh cùng nhiều người dân ở huyện Kỳ Sơn bắt xe khách vào các tỉnh Tây Nguyên.
Như Con Tum, Đắk Lắc để làm công nhân cạo mủ cao su.
Anh cho biết, thời điểm đó hành khách đều đang ngủ thì bỗng nhiên nghe những tiếng động mạnh.
Sau đó xe rung lắc.
Lúc này, một số người trên xe bị hất văng ra đường luồng là lối đi lại trên xe khách.
Và hàng loạt tiếng la ó thất thanh, choàng tỉnh và biết xe gặp tai nạn, mọi người rất hoang mang.

cũng như anh pần anh cụt văn tuyền chú tệ huyện kỳ sơn bắt xe khách ra đường luồng là lối đi lại trên xe khách ra đường luồng là lối đi lại trên xe khách ra đường luồng
Tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An cho biết, anh có 4 năm làm nghề cạo mủ cao su ở Bình Phước.
Tết năm nay anh về quê Kỳ Sơn ăn Tết đến sáng ngày 10 tháng 3.
Thì anh lên xe khách biển kiểm soát 51B 26149 để vào lại Bình Phước làm việc.
Tối cùng ngày, xe dừng ở Quảng Bình để mọi người nghỉ ngơi ăn tối, sau đó lên xe để tiếp tục hành trình.
Anh Cụt nhớ lại, khi xảy ra tai nạn là khoảng 20 giờ, anh nằm ở giường cuối ngay cạnh hai vợ chồng thiệt mạng.
Lúc ấy, anh còn đang mơ màng thì nghe tiếng va chạm mạnh.
Giật mình tỉnh.
Dậy thì thấy xe khách hỏng nặng phần đuôi và không thấy hai người bên cạnh đâu.
Anh tự thấy mình may mắn khi nằm ở cuối xe, thế nhưng không bị thương tích gì.
Theo anh Cụt Văn Tuyền, vì là người cùng làng nên anh biết khá rõ về hai nạn nhân thiệt mạng sau vụ tai nạn.
Họ là hai vợ chồng còn rất trẻ.
Chồng là anh Cụt Văn S, sinh năm 2004, và vợ là chị Cụt Thị P, sinh năm 2004.
Cặp vợ chồng này cùng là người dân tộc Khơ Mú.
Họ mới sinh con đầu lòng được khoảng 6 tháng tuổi.
Do cuộc sống khó khăn nên phải gửi con ở lại cho ông bà nội chăm sóc.
Rồi khăn gói cùng nhau vào Bình Phước để xin làm nghề cạo mủ cao su kiếm sống.
Cũng may mắn thoát khỏi lưới hái tử thần, anh Lở Bá Dĩa, dân tộc Hơ Mông, trú tại Nghệ An cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn trên xe khách khá đông khách, hầu như không còn giường trống.
Lúc ấy, anh Dĩa nằm ở giường giữa.
Khi anh đang say giấc ngủ thì tiếng va chạm mạnh làm anh giật mình tỉnh giấc.
Sau cú va, xe khách vẫn lướt đi một đoạn thì mới dừng lại.
Khi tinh thần ổn định, quay lại phía sau thì mới biết xe gặp tai nạn.
Toàn bộ phần đuôi xe tàn nát.
Hầu hết những người thiệt mạng và bị thương đều nằm ở giường cuối xe.
Những người nằm ở đầu và giữa xe thì may mắn không bị thương, nhưng ai nấy đều khá hoảng loạn.
Liên quan đến vụ tai nạn thảm khốc nói trên, ngay trong đêm 10 tháng 3.
Ông Hoàng Hải Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã trực tiếp đến hiện trường để chỉ đạo công tác cứu hộ, cứu nạn cũng như làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả.
Đồng thời, chỉ đạo lực lượng chức năng tập trung xử lý hiện trường.
Và thông tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn trong thời gian sớm nhất.
Tại hiện trường, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh.
Đã chỉ đạo các đơn vị điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, khẩn trương xử lý hiện trường để đảm bảo giao thông thông suốt.
Bên cạnh đó, xử lý nhanh các thủ tục cần thiết để đưa nạn nhân về với gia đình.
Ban An toàn giao thông tỉnh đã hỗ trợ cho thân nhân nạn nhân thiệt mạng trong vụ tai nạn mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Ngay trong đêm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến thăm hỏi.
Động viên các hành khách bị thương trong vụ tai nạn giao thông đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Cơ sở 2, xã Phong An, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại đây, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế chia sẻ với những khó khăn của các hành khách không may gặp nạn.
Đồng thời, mong muốn các nạn nhân bị thương ổn định tinh thần, sớm vượt qua hoạn nạn.
Trước đó, ngày 18 tháng 2, cũng trên tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn, đoạn qua huyện Phong Điền.
Đã xảy ra một vụ tai nạn nghiêm trọng làm ba mẹ con thiệt mạng.
Cụ thể, khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 2, ông Phan Đình Kiều, sinh năm một nghìn.
Chín trăm sáu mươi chín, chú thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum, lái ô tô biển kiểm soát.
6A 48567 chạy trên cao tốc Cam Lộ đến La Sơn, hướng Đà Nẵng đến Quảng Trị.
Trên ô tô còn có anh Phan Đình Quy, sinh năm 1978, vợ anh Quy là chị Lê Thị Hát, sinh năm 1983.
Cùng hai con là KV sinh năm 2009 và DQ sinh năm 2015.
Cùng chú tại phố Tân Cộng, phường Đông Tân, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Khi đến km 48 + 200 m cao tốc Cam Lộ đến La Sơn, đoạn qua huyện Phong Điền.
Thì ô tô con vượt lên từ phía bên phải.
Sau đó va chạm với xe đầu kéo biển kiểm soát 63C 13659.
Kéo theo rơ móc biển kiểm soát 63R 00227 do anh Huỳnh Văn Dũng.
Sinh năm 1974, trú tại xã Long An, Châu Thành, Tiền Giang, đang đi cùng chiều phía trước cùng làn đường.
Sau va chạm, ô tô biển kiểm soát 36A 48567 lao sang phần đường ngược chiều hướng Quảng Trị đến Đà Nẵng.
Va chạm vào xe tải biển kiểm soát 63H 00568 do anh Lâm Văn Tâm, sinh năm 1980.
Trú tại phường Vĩnh Mỹ, Châu Đốc, An Giang cầm lái.
Chở trên xe anh Nguyễn Minh Khải, sinh năm 1980, trú tại Mỹ Tho, Tiền Giang.
Đang đi trên phần đường ngược chiều hướng Quảng Trị - Đà Nẵng.
Sau đó, ô tô biển kiểm soát 36A 48567 tiếp tục lao xuống vực bên phải phần đường một chiều hướng Quảng Trị - Đà Nẵng.
Lúc đó, ô tô biển kiểm soát 63H 00568 bị xe đầu kéo biển kiểm soát 51C.
Biển kiểm soát 51 G 34920 do anh Nguyễn Tấn Đạt, sinh năm 1980.
Trú tại phường Phổ Minh, Đức Phổ, Quảng Ngãi đang đi cùng chiều phía sau.
Cùng làn đường hướng Quảng Trị Đà Nẵng tông vào.
Vụ tai nạn đã khiến cháu Phan Đình Quy thiệt mạng tại chỗ.
Cháu KV và chị Lê Thị Hát được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 nhưng không qua khỏi.